Vào tay cán bộ công an và một cán bộ dân phòng phường An Bình, buộc lực lượng công an phải nổ súng bắn chỉ thiên. Lúc này đối tượng vứt bỏ cây sắt và bỏ chạy. Đến ngày 1 tháng 12, đối tượng Tiến đã đến cơ quan công an để trình diện. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội vừa tống đạt kết luận điều tra vụ trộm cắp do nhóm người Colombia gây ra. Nhóm trộm cắp này gồm 5 bị can đều mang quốc tịch Colombia do Fabian cầm đầu và đã gây ra nhiều vụ trộm lớn ở nhiều quốc gia. Theo kết luận điều tra, cả 5 người trên quen nhau trong quá trình đi du lịch tại Lào và Campuchia, rồi bàn nhau lên kế hoạch sang Việt Nam để trộm cắp tài sản của những người vừa nhận tiền từ ngân hàng hoặc các cửa hàng vàng. Thủ đoạn của bọn chúng là chuyên canh chừng để đâm thủng lốp ô tô của nạn nhân là những người vừa rút tiền ở ngân hàng về. Và trong lúc chủ xe xuống xe kiểm tra và thay lốp thì nhóm này tiếp cận xe và trộm cắp toàn bộ số tiền vàng vừa giao dịch. Tại cơ quan công an, nhóm bị can này khai đã gây ra nhiều vụ trộm tại nhiều quốc gia như
Lan, Trung Quốc cùng một số nước châu Âu và Nam Mỹ. Như phóng viên ANTV đã phản ánh, thực trạng thanh thiếu niên mua bán sử dụng súng tự chế đang có diễn biến phức tạp và người sử dụng thì đều cho rằng chỉ vì đam mê súng săn nên tự lên mạng để nghiên cứu cũng như là tìm hiểu với mục đích bắn chim, bắn thú mà không biết là đã vi phạm pháp luật.
Nhưng tác hại do súng tự chế gây ra là có thật.
Và đã để lại nhiều hệ lụy.
Ngày 18 tháng 2 trên địa bàn huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai xảy ra vụ tai nạn liên quan đến súng tự chế bắn đạn hoa cải.
Anh Huỳnh Văn Hải sinh năm 1977, chú thị trấn Đắc Đoa trong lúc đang nhồi thuốc súng, không may đạn phát nổ, bắn thẳng vào mặt.
Được người nhà đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, anh Hải đã tử vong.
Nguyên nhân do nó nổ là viên đạn này thì theo được biết thì anh Hải đã mang.
Đi bắn trước đó nhưng mà do không nổ.
Sau đó anh có về, anh tháo đạn ra để nhồi lại đạn khác.
Khả năng do trong quá trình nó cọ xát nên là nó phát nổ.
Súng tự chế cũng là công cụ để các đối tượng tội phạm gây án.
Mới đây vào khoảng 11 giờ ngày 29 tháng 11, tại ngân hàng Agribank chi nhánh Hòa Thắng, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ cướp nghiêm trọng.
Khi giao dịch viên đang làm việc thì một người đàn ông bịt mặt đẩy cửa đi vào.
Trên tay cầm súng. Lúc này một bảo vệ có phản ứng, lập tức đối tượng bắn một phát đạn chống trả rồi bỏ chạy.
Rất may viên đạn không trúng vào ai.
Qua khám nghiệm hiện trường, công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định viên đạn được bắn ra từ một khẩu súng tự chế và có khả năng sát thương rất cao.
Từ đầu năm 2017 đến nay, Công an tỉnh Gia Lai đã thu giữ 8 súng quân dụng, 3 súng thể thao, 33 súng săn và hơn 50 súng tự chế các loại.
Hiện nay trên địa bàn cả nước nói chung.
Tỉnh ta nói riêng, tình trạng sản xuất, mua bán, sử dụng vũ khí thô sơ, súng bắn bi, súng bắn hơi diễn ra rất phức tạp.
Được trước tình hình đó, lãnh đạo công tỉnh, giám đốc công tỉnh chỉ đạo quyết liệt các lực lượng chức năng.
Đặc biệt lực lượng điều tra phối hợp với các đơn vị để đấu tranh làm rõ.
Rõ ràng hệ lụy từ súng tự chế gây ra là rất lớn.
Thế nhưng dường như vẫn chưa là bài học cảnh tỉnh cho.
Cao tốc Bắc Nam theo tính toán sẽ cần tới 13.000 tỷ đồng từ các nhà đầu tư ngay trong giai đoạn 1 và nếu không thể giải quyết những vướng mắc giữa Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân các tỉnh thì việc lôi kéo các doanh nghiệp vào dự án này sẽ là rất khó khăn. Chỉ tính riêng trong tuần qua, Hà Nội đã ghi nhận thêm 10 trường hợp mắc sởi.
Sở Y tế Hà Nội cho biết đây là thời điểm mà dịch sởi đã vào mùa.
Với số ca mắc cao so với các thời điểm khác trong năm.
Đáng chú ý là đã có cả người lớn nhập viện vì mắc bệnh này.
Đại diện Sở Y tế Hà Nội cho biết, tính từ đầu năm tới nay.
Toàn thành phố đã có 208 trường hợp mắc sốt phát ban dạng sởi.
Ba trường hợp dương tính với sởi và một trường hợp đã tử vong.
Đáng chú ý là hầu hết trường hợp mắc sởi vừa qua đều chưa tiêm vaccine phòng bệnh này.
Theo các bác sĩ tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Bạch Mai.
Bất cứ ai không có miễn dịch, tức là người chưa được tiêm phòng.
Hoặc đã được tiêm phòng nhưng không tạo được miễn dịch đều có thể mắc sởi.
Ở trẻ em, 30% số trường hợp mắc sởi có thể dẫn tới biến chứng.
Giá xăng tăng liên tiếp nhiều phiên gần đây và ngày 30 tháng 11 vừa qua.
Bộ Công Thương đã thông báo giá điện chính thức tăng 6,08% từ ngày 1 tháng 12.
Khiến nhiều người không khỏi ngỡ ngàng. Đặc biệt vào dịp cuối năm.
Nhu cầu sản xuất và tiêu dùng tăng, tạo áp lực nhiều phía lên túi tiền.
Và đời sống của người lao động.
Theo chuyên gia kinh tế Ngô Trí Long, điện là một yếu tố đầu vào rất quan trọng.
Đối với sản xuất và tiêu dùng.
Đối với sản xuất thì dù tăng 1% cũng ảnh hưởng vì đó là chi phí đầu vào.
Huống gì tăng đến mức 6,0.
Nếu tính thêm cả VAT thì lên tới khoảng gần 7% chứ không hề ít.
Như vậy tăng chi phí thì năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp sẽ giảm. Còn.
Khi giá hàng hóa tăng sẽ ảnh hưởng đến đời sống tiêu dùng.
Trong điều kiện hiện nay, ai cũng phải dùng điện.
Tùy điều kiện thu nhập khác nhau mà sẽ có sự tác động khác nhau.
Nhưng chắc chắn là ảnh hưởng đến đời sống của người lao động.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
tình hình tại trạm dot cai lệ vẫn diễn biến phức tạp

Sạt lở nghiêm trọng tại đèo Khánh Lê tại tỉnh Khánh Hòa.
Khiến tuyến đường nối Nha Trang - Đà Lạt bị tê liệt.
Câu chuyện về bộ sưu tập đồ xưa của vợ chồng ông Mai Văn Túc.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Sau hơn 2 ngày tái hoạt động trở lại.
Tình hình ở trạm BOT Cai Lậy vẫn còn phức tạp.
Và đang vào thế giằng co, vẫn không thu được.
Lúc 17 h chiều 2 tháng 12.
Trạm phải xả để tránh tình trạng ùn tắc giao thông nghiêm trọng.
Trên tuyến quốc lộ 1 huyết mạch với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Chỉ tính từ khi bất ngờ hoạt động trở lại.
Vào lúc 23 h 30 phút ngày 1 tháng 12 đến chiều ngày 2 tháng 12.
Trạm đã phải nhiều lần tạm ngưng hoạt động.
Cho phương tiện lưu thông tự do qua lại để tránh ủn tắc giao thông.
Trong khi đó, bên ngoài vẫn còn không ít trường hợp.
Phương tiện tụ tập chờ trạm hoạt động lại thì tiếp tục phản ứng.
Chiều ngày 2 tháng 12, trạm BOT Cai Lậy xả.
Và lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra thường xuyên trên quốc lộ 1.
Theo ông Phạm Anh Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Hoạt động trạm BOT Cai Lậy thuộc thẩm quyền của Bộ Giao thông Vận tải.
Với thế giằng co như hiện nay, tình hình ở trạm BOT Cai Lậy.
Chắc chắn còn khó khăn kéo dài nếu như các cấp thẩm quyền.
Chưa có phương án giải quyết một cách thỏa đáng.
Liên quan đến vụ việc cảnh sát giao thông bị xe đâm tử vong.
Trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Hoàng Văn Trường, trú tại Yên Lãng, Đại Từ, Thái Nguyên.
Về tội danh chống người thi hành công vụ.
Theo lời khai ban đầu của Trường, người đã có hành vi đâm.
Khiến cảnh sát giao thông trọng thương và tử vong.
Khoảng 9 giờ ngày 30 tháng 11, Trường điều khiển xe máy.
Chở theo Trương Văn Đạo đi vào đường cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Khi đi đến km 66, đoạn qua xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên.
Thì Trường nhìn thấy tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Đồng chí Trần Văn Vang ra tín hiệu cho Trường giảm tốc độ.
Dừng xe vào lề đường. Do biết mình đi vào đường cấm.
Và không đội mũ bảo hiểm, không có giấy phép lái xe.
Sợ bị xử lý nên Trường đã tăng ga đâm thẳng vào đồng chí Vang.
Do thương tích quá nặng, đồng chí Vang đã tử vong.
Nạn giao thông giữa xe máy và xe tải vừa xảy ra trên đường.
Võ Văn Vân, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều qua 2 tháng 12 khiến một người tử vong. Thời điểm trên, ông Nguyễn Văn Bé điều khiển xe máy trên đường Võ
ảnh hưởng từ sự cố tai nạn khiến giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn
Bánh xe tải cán tử vong. Công an huyện Bình Chánh sau đó có mặt điều tra, xử lý hiện trường. Ảnh hưởng từ sự cố tai nạn khiến giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn. Ông Tạ Thanh Tình, Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đường bộ 3.
thuộc Cục Quản lý Đường bộ 3, Tổng cục Đường bộ cho biết.
Hiện đèo Khánh Lê thuộc tỉnh Khánh Hòa đang bị sạt lở nghiêm trọng.
Khiến đường nối Nha Trang Đà Lạt bị tê liệt hoàn toàn.
Trước đó vào khoảng 6 giờ ngày 2 tháng 12, mưa lớn kéo dài khiến đất đá bị sạt lở nghiêm trọng.
Tại km 64+210 trên đèo Khánh Lê, huyện Khánh Vĩnh, Khánh Hòa.
Đây là tuyến đèo quan trọng thuộc quốc lộ 27C, đường nối Nha Trang Khánh Hòa, Đà Lạt Lâm Đồng.
Theo tính toán ban đầu, khối lượng đất đá sạt lở dài khoảng 70 m, ước tính vào khoảng 7.000 mét khối.
Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến về đề án tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Về việc bảo đảm tuyệt đối an ninh và an toàn hàng không.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu tiếp thu ý kiến của các cơ quan liên quan.
Hoàn thiện đề án tuyên truyền phổ biến pháp luật về việc đảm bảo tuyệt đối an ninh và an toàn hàng không.
Trên cơ sở tiếp thu, hoàn chỉnh dự thảo đề án như trên, giao Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Phê duyệt đề án theo quy định và chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Ủy ban nhân dân các địa phương có cảng hàng không, sân bay và công trình hàng không.
Tổ chức thực hiện đề án theo đúng quy định của pháp luật và phù hợp với thông lệ quốc tế.
12 là số vụ vi phạm về thi công công trình đường bộ bị thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh lập biên bản trong tháng 11 với số tiền xử phạt gần 480 triệu đồng, tăng gần 6% số vụ vi phạm so với tháng 10. Thưa quý vị, với hơn 30 năm sưu tầm radio, đồng hồ và nhiều đồ xưa mang dấu ấn của một thời kỳ lịch sử, bộ sưu tập của vợ chồng ông Mai Văn Túc đã lên tới hàng ngàn món đồ.
Và điều đặc biệt là tất cả những món đồ trong bộ sưu tập này đều còn hoạt động tốt.
Và trong chuyên mục Muôn màu cuộc sống của ngày hôm nay, mời quý vị hãy cùng tới tham quan bộ sưu tập.
Mà nhiều người gọi vui là bảo tàng âm thanh. Và đây có lẽ cũng là bộ sưu tập có 102 ở Việt Nam.
Tôi sưu tập cái đồ xưa là cách đây cỡ trên 30 năm, những năm trước giải phóng. Đó là rất gắn bó với những cái đồ, ví dụ như đồ điện là cái đài, đài sông Hồng, đài Cửu Long, đài Ba Đình.
Gắn liền với tuổi thơ. Do đó là sau này lớn lên thì rất là thích, đam mê sưu tầm những cái thứ đồ xưa nó rất là tinh tế.
Tôi cũng lại là một cái người rất là đam mê về những cái món đồ cổ này.
Chính vì những ngày mà đi theo chồng tôi như thế thì tôi cũng gặp những cái món đồ, ví dụ những cái đèn cổ.
Những cái đồng hồ cũ và lúc đấy thì mình cảm thấy rất là thích thú và mình cũng có cùng chung một cái sở thích.
Cái đam mê và cùng nhau mua những cái món đồ về.
Có những món đồ được vợ chồng ông Túc bỏ công sức, tiền bạc mua về từ Mỹ, Trung Quốc, Hồng Kông.
Hay từ nhiều tỉnh thành trên đất nước.
Hầu hết những món đồ mà ông Túc mua về đều đã hỏng và ông đã bỏ công sức.
Thời gian.
Tìm linh kiện chính hãng để khôi phục như nguyên gốc.
Bộ sưu tập 30 năm này lớn đến nỗi chính chủ nhân của nó cũng không thể thống kê được số lượng.
Tính về số lượng thì có thể đến hàng ngàn món, bởi vì nó rất là phong phú.
Không chỉ cái bộ sưu tầm âm thanh của chồng tôi mà bên cạnh đó thì còn rất nhiều những cái món đồ.
Ví dụ như đồ đồng, đồ đồng hồ hoặc là những cái đồ cũ tôi đều rất thích.
Và đều đã sưu tầm lại bằng cái niềm đam mê, sự thích thú của bản thân mình.
Có lẽ cũng khó thống kê được.
Nhưng sơ bộ có thể nói là về radio có cỡ cỡ khoảng 500 dòng của rất nhiều nước trên thế giới.
Đến giờ này thì khi mà nghe lại, bây giờ em có thể bật một cái radio nào lên, mình có thể biết được là nước nào sản xuất.
Dù bộ sưu tập nhiều như vậy, nhưng chỉ cần nhìn thấy món đồ nào là ông Mai Văn Túc đều nhớ như in.
Mua nó ở đâu, trong hoàn cảnh nào.
Có những kỷ niệm vui buồn trong những lần đi tìm kiếm, sưu tầm mà vợ chồng ông Túc không thể nào quên.
Sở hữu những cái món đồ đấy thì người ta cũng trân trọng.
Và đôi khi là người ta cũng rất là không khó có thể mà mua được của họ.
Nhưng kiên trì, có thể đi lại rất nhiều lần để thuyết phục.
Không phải ai cũng cần tiền là bán đâu em.
Họ cần tiền nhưng họ cũng chọn khách mua.
tôi đã thuyết phục
Thuyết phục với họ là sẽ mang về và trân trọng, lau chùi, bảo dưỡng và cất giữ.
Có người cầu kỳ họ còn đến thăm mình xem có đúng không đã.
Có một thời gian mình gần như là quên ăn quên ngủ để đi mua và vào những cái cửa hàng đồng nát.
Quả thật là những cái đồ cũ thì người ta đều bán cho đồng nát.
Và cũng đã rất nhiều lần bị những người chủ đồng nát xua đuổi.
Đấy là cái kỷ niệm mà mình cũng là những cái kỷ niệm đáng nhớ.
Mơ ước rất lớn đó là làm như một cái bảo tàng.
Để sau này những người hoài cổ có thể là tham quan và nhớ lại những cái vật dụng mà mình đã gắn bó tuổi thơ.
Vâng, và những hình ảnh mang đậm tính hoài niệm vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những bản tin sau.
hẹn gặp lại